Tích trong giai đoạn 2011-2015. Có thể nói trong những năm qua, quan hệ hợp tác Việt Nam-Lào trên tất cả các lĩnh vực tiếp tục được củng cố, tăng cường và ngày càng đi vào chiều sâu.
Việc thực hiện thỏa thuận về kế hoạch hợp tác Việt Nam Lào năm 2016 đã ký giữa hai chính phủ về cơ bản đã đạt được mục tiêu đề ra.
Trong năm 2016 vừa qua, quan hệ chính trị Việt Nam Lào ngày càng gắn bó, tin cậy, phát triển và đi vào chiều sâu trên tất cả các lĩnh vực.
Hai bên đã phối hợp tốt trong hợp tác về quốc phòng an ninh, xây dựng tuyến biên giới Việt Lào ổn định.
Và phát triển toàn diện, đấu tranh hiệu quả chống các thế lực thù địch, các loại tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm ma túy.
Đầu tư tại Việt Nam vào Lào tiếp tục đóng góp tích cực cho sự phát triển kinh tế xã hội của Lào, tạo việc làm cho nhiều người dân của địa phương.
Trong năm 2017, hai bên tiếp tục chú trọng xây dựng tuyến biên giới Việt Lào ổn định và phát triển toàn diện.
Thúc đẩy đầu tư doanh nghiệp Việt Nam vào Lào và đầu tư của doanh nghiệp Lào vào Việt Nam.
Phù hợp với định hướng phát triển kinh tế xã hội của mỗi nước, tiếp tục phối hợp chặt chẽ với nhau.
Cùng phối hợp với các nước trong tiểu vùng sông Mekong trong việc quản lý, khai thác và sử dụng có hiệu quả.
Bền vững nguồn nước sông Mekong, tiếp tục triển khai có hiệu quả đề án nâng cao chất lượng.
và hiệu quả hợp tác việt lào trong lĩnh vực giáo dục và phát triển nguồn nhân lực giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Cần tái cơ cấu ngành công thương mạnh mẽ hơn để tạo ra một số sản phẩm là thế mạnh của Việt Nam.
Trong cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Đó là nội dung trong thông báo kết luận của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Tại hội nghị trực tuyến tổng kết công tác năm 2016 và triển khai nhiệm vụ năm 2017 của ngành công thương.
Thông báo kết luận của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ định hướng chiến lược đối với ngành công thương.
Là phát triển ngành công nghiệp Việt Nam theo hướng giảm phụ thuộc vào lợi thế cạnh tranh không bền vững.
Chuyển dịch sang nền công nghiệp dựa trên nền tảng sáng tạo, lấy khoa học công nghệ làm động lực.
Tuy nhiên, trước mắt vẫn dựa vào công nghiệp giá trị gia tăng cao, hàm lượng khoa học công nghệ cao, tài nguyên khoáng sản.
Tạo nền tảng và môi trường cạnh tranh bình đẳng, lành mạnh để huy động mọi thành phần kinh tế tham gia đóng góp.
Chú trọng vai trò quan trọng của các tập đoàn, tổng công ty, doanh nghiệp tư nhân, hợp tác xã, doanh nghiệp đầu tư nước ngoài và các địa phương.
Tiếp tục khuyến khích khu vực kinh tế tư nhân tham gia tích cực hơn nữa vào thực hiện chiến lược công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Lực và điều kiện cho doanh nghiệp tư nhân phát triển ngày càng lớn mạnh. Liên quan đến thông tin cán bộ ngành công thương đi lễ chùa trong giờ hành chính được phản ánh trên báo chí.
Bộ trưởng Công Thương Trần Tuấn Anh vừa yêu cầu Cục Xúc tiến Thương mại giải trình vụ việc trên và báo cáo lại lãnh đạo bộ trong sáng nay ngày 8 tháng 2.
Trên cơ sở bản giải trình của Cục Xúc tiến Thương mại, Bộ sẽ xem xét hình thức kỷ luật đối với cá nhân tập thể liên quan đến vụ việc trên.
Xin chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Theo kết quả kiểm toán báo cáo tài chính năm 2015, Kiểm toán nhà nước tổng kết số tiền nợ đóng.
Các quỹ bảo hiểm đến hết năm 2015 là hơn 9.920 tỷ đồng.
Trong số tiền gần 10.000 tỷ đồng nợ đóng bảo hiểm xã hội thì Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh chiếm tới gần một nửa là 4.100.
Theo báo cáo kiểm toán niên độ 2015 đối với Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Tình trạng nợ đọng, chậm đóng các quỹ bảo hiểm xảy ra ở hầu hết các tỉnh thành phố.
Trong đó các doanh nghiệp nợ đọng bảo hiểm chủ yếu là doanh nghiệp ngoài quốc doanh.
Nợ lớn nhất với 5.160 tỷ đồng, chiếm 52% tổng nợ.
Doanh nghiệp nhà nước nợ 964,2 tỷ đồng, chiếm 9,7 tổng nợ.
Và doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài nợ 1.202 tỷ đồng, chiếm 12,1% tổng nợ.
Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh là hai địa phương có số tiền nợ đóng bảo hiểm lớn nhất, tương ứng 2.170 và 1.945 tỷ đồng.
Các tỉnh có tiền nợ đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp còn cao.
Có thể kể đến như Bình Dương, An Giang, Đồng Nai.
Tiếp tục thông tin về vụ việc bạo hành học sinh tại trường mầm non Sen Vàng ở Hà Nội mà chúng tôi đã phản ánh.
Ủy ban nhân dân phường Minh Khai, quận Hai Bà Trưng vừa tổ chức họp với phụ huynh để bàn giải pháp về việc học của 73 trẻ.
Sau khi trường mầm non Sen Vàng bị tạm đình chỉ hoạt động.
Dù hơn một tiếng nữa cuộc họp mới bắt đầu, nhưng trước đó rất nhiều phụ huynh đã đến đây để tham dự.
Nhiều phụ huynh cho biết việc trường mầm non Sen Vàng phải đóng cửa.
Tạm dừng hoạt động khiến họ rất vất vả trong mấy ngày nay và công việc bị xáo trộn. Cháu tôi đang ở nhà 2-3 hôm nay và bây giờ là cả thay phiên nhau ông bà phải trông cháu. Cũng chưa có biết là cho cháu, xin cho cháu đi học ở cái trường nào lúc nào bây giờ. Cái khó khăn như thế. Nhưng bây giờ mà cho cháu nghỉ thì như vậy là ở nhà có.
Thực ra thì muốn cho cháu đi học nó khôn, nó ngoan hơn và hiểu biết của các cháu. Đấy, thì ông bà như vậy là ở nhà thì nó thật là hơi mệt, phải cố gắng. Tại cuộc họp, đại diện Ủy ban Nhân dân phường Minh Khai cho biết hiện vụ việc đang trong quá trình điều tra để làm rõ các dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Trong khi chờ kết luận của cơ quan điều tra, các bên đã thống nhất sẽ chuyển cho các cháu được theo học tại các trường mầm non trên địa bàn phường.
Và các phường lân cận tùy theo điều kiện cũng như nguyện vọng của phụ huynh.
Đó là hai trường mầm non công lập Minh Khai và Tuổi Hoa cùng hai trường dân lập là Bầu Trời Bé Thơ và Hòa Bình Xanh.
Các cơ quan quản lý đề nghị chủ cơ sở phải giải quyết tất cả các chế độ của phụ huynh học sinh đã đóng góp kinh phí cho cơ sở mầm non Sen Vàng.
Và thanh toán toàn bộ kinh phí đã đóng cho việc học tập tại trường trong.
các cơ quan quản lý đề nghị chủ cơ sở phải giải quyết tất cả các chế độ của phụ huynh học sinh đã đóng góp kinh phí cho cơ sở mầm non sen vàng

Công đảng đối lập về việc giành quyền phủ quyết Brexit cho các nghị sĩ.
Đây được coi là một thắng lợi quan trọng của Thủ tướng Theresa May và chính phủ Anh.
Trong nỗ lực kích hoạt điều 50 của Hiệp ước Lisbon vào cuối tháng 3 năm 2000.
Như cam kết để khởi động tiến trình Brexit.
Trước đó, phía Công đảng đã đề nghị sửa đổi dự luật Brexit.
Để các hạ nghị sĩ có tiếng nói chấp thuận cuối cùng trước khi chính phủ kích hoạt điều 50.
Đáng chú ý, đề xuất này đã được một số nghị sĩ đảng bảo thủ cầm quyền lên tiếng ủng hộ.
Để giảm thiểu sức ép, Thủ tướng May đã phải cam kết tiến hành bỏ phiếu.
Về đề xuất sửa đổi dự luật Brexit và phía Công đảng đối lập coi đây là một thỏa hiệp quan trọng.
Tuy nhiên, với 326 phiếu thuận và 293 phiếu chống.
Hạ viện Anh đã phản bác nội dung sửa đổi dự luật của công đảng.
Cũng trong ngày hôm qua, Quốc hội Scotland đã bác bỏ kế hoạch của Thủ tướng Anh về Brexit.
Phát biểu trước cuộc bỏ phiếu mang tính biểu tượng và không ràng buộc này.
Thủ hiến Scotland Nicola Sturgeon cho biết đây là một phép thử.
Để xem liệu tiếng nói của Scotland có được lắng nghe hay không.
Và những nguyện vọng của người Scotland có được đáp ứng trong quá trình Anh rời khỏi EU hay không.
Một ngày sau khi Quốc hội Israel thông qua một dự luật nhằm hợp pháp hóa.
Hàng chục khu định cư Do Thái xây dựng trên phần đất của người Palestine ở bờ Tây.
Liên Hợp Quốc và nhiều nước trên thế giới đã đồng loạt chỉ trích quyết định trên.
Cho rằng điều này sẽ đe dọa nghiêm trọng đến tiến trình hòa bình Trung Đông.
Trao đổi với báo giới, người phát ngôn Liên Hợp Quốc Stefan Dujarric.
Cho biết Tổng thư ký Liên Hợp Quốc vô cùng lấy làm tiếc vì đạo luật của Israel đã vượt qua ranh giới đỏ.
Nhằm tiến đến việc sáp nhập khu bờ Tây vào Israel, qua đó tạo ra một tiền lệ vô cùng nguy hiểm.
Bởi đây là lần đầu tiên Quốc hội Israel luật hóa hoạt động xây nhà tái định cư trên phần đất đai của Palestine.
Ông nhấn mạnh đạo luật là sự chống lại luật pháp quốc tế và sẽ tạo ra những hậu quả pháp lý khó lường với Israel.
Tổng thư ký Guterres nhấn mạnh sự cần thiết phải tránh bất kỳ hành động nào làm tổn hại giải pháp hai nhà nước.
Tất cả các vấn đề cốt lõi cần được giải quyết giữa các bên thông qua đàm phán trực tiếp trên cơ sở các nghị quyết của Hội đồng Bảo an và các thỏa thuận liên quan.
Trước đó, phái viên Liên Hợp Quốc về tiến trình hòa bình Trung Đông, ông Mladenov nhận định.
Đạo luật mở đường cho việc sáp nhập hoàn toàn khu bờ Tây, đe dọa đến giải pháp hai nhà nước.
Quan chức này cũng cảnh báo khả năng Israel sẽ bị truy tố tại Tòa án Hình sự Quốc tế.
Đồng thời kêu gọi cộng đồng quốc tế cần phản đối mạnh mẽ đạo luật này.
Cùng ngày, Liên đoàn Ả Rập cũng gọi việc Israel hợp pháp hóa hàng nghìn nhà định cư xây dựng ở bờ Tây.
Là hành vi cưỡng đoạt đất đai và tài sản xứng đáng của người dân Palestine.
Thông tin từ Nhà Trắng cho hay, trong một cuộc điện đàm ngày hôm qua.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã tái khẳng định sự ủng hộ của Mỹ đối với Thổ Nhĩ Kỳ.
Với tư cách là một đối tác chiến lược và là một đồng minh NATO.
Trong một tuyên bố, Nhà Trắng nhấn mạnh rằng Tổng thống Trump đã đề cập đến cam kết.
Của hai nước nhằm chiến đấu chống chủ nghĩa khủng bố dưới mọi hình thức.
Và đánh giá cao những đóng góp của Thổ Nhĩ Kỳ trong cuộc chiến chống nhóm nhà nước Hồi giáo IS.
Hôm 4 tháng 2, quân đội Thổ Nhĩ Kỳ cho biết đã tấn công 59 mục tiêu của tổ chức Nhà nước Hồi giáo.
Và tiêu diệt 51 tay súng ở miền Bắc Syri, một phần trong chiến dịch mà Ankara đang tiến hành.
Trong một cuộc phỏng vấn với truyền thông của Bỉ, Tổng thống Syria Bashar Assad khẳng định.
Ông sẵn sàng thoái vị nếu không được người dân Syri lựa chọn.
Trả lời phỏng vấn truyền thông Bỉ, nhà lãnh đạo Syri cho biết ông nhìn thấy triển vọng.
Với quyết tâm tiêu diệt IS của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Mặc dù hiện là quá sớm để kỳ vọng những bước thay đổi rõ rệt.
Ông Assad đã lên nắm quyền ở Syri năm 2000 sau khi cha ông.
Cố Tổng thống Hafez al-Assad qua đời.
Và khi được hỏi ý kiến về tương lai đất nước Syri không được điều hành bởi Tổng thống Assad.
Ông khẳng định gia đình Assad không sở hữu Syri và rằng bất kỳ công dân nào.
Cũng có quyền trở thành tổng thống của quốc gia Ả Rập này.
Tổng thống Mexico Pena Nieto vừa chào đón một nhóm người Mexico vừa bị trục xuất khỏi Mỹ trở về nước.
Giữa bối cảnh tranh cãi về bức tường dọc biên giới Mỹ và Mexico đang căng thẳng.
Tổng thống Mexico Pena Nieto đã gặp nhóm 135 công dân bị trục xuất khỏi Mỹ.
Tại sân bay quốc tế ở thủ đô Mexico.
Tại đây, ông đã khẳng định tình đoàn kết và hỗ trợ của chính phủ.
Trong việc giúp họ tái ổn định cuộc sống ở Mexico.
Nhiều người trong số các bạn đã rời khỏi đất nước nhiều năm.
Nhưng đừng vì thế mà cảm thấy bị bỏ rơi.
Cánh cửa luôn mở, chào đón và giúp đỡ các bạn.
Những người Mexico bị trục xuất này trở về nhà theo chương trình hồi hương Prim của Mexico.
Giúp hồi hương những người bị buộc phải rời khỏi nước Mỹ.
Sau khi xuống sân bay, họ sẽ được kiểm tra y tế và hỗ trợ phương tiện trở về quê quán.
ông pedro vazquez đã trở về nhà trong quá trình hồi hương prim của mexico
Kê đã bị trục xuất sau quãng thời gian 16 năm sinh sống ở nước Mỹ.
Ông buộc phải xa rời vợ và bốn đứa con có quốc tịch Mỹ.
Tình hình của tôi thật đáng sợ và với chính sách mới của tân Tổng thống Mỹ.
Bất kỳ ai đã từng phạm tội trong quá khứ hay không có đủ giấy tờ trong hồ sơ đều sẽ bị nhà chức trách truy tìm.
Sự kiện này diễn ra trong bối cảnh Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Đang quyết tâm xây dựng bức tường dọc biên giới giữa hai nước.
Tổng thống Mỹ đã tuyên bố Mexico sẽ phải chịu mọi chi phí xây dựng bức tường này.
Đồng thời tuyên bố sẽ trục xuất khoảng 3 triệu người nhập cư không có giấy tờ ra khỏi nước Mỹ.
Ba Lan và Đức nhất trí tăng cường hợp tác ở mọi cấp độ, bao gồm cả lĩnh vực an ninh.
Với Thủ tướng Đức Angela Merkel, người đang có chuyến thăm Ba Lan.
Thủ tướng Szydło đã bày tỏ lòng cảm ơn với Thủ tướng Merkel.
Vì Đức đã tham gia thực thi những quyết định mà Hội nghị thượng đỉnh Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO thông qua hồi năm ngoái tại Warsaw.
Trong đó NATO sẽ bố trí các tiểu đoàn đa quốc gia tại Latvia, Litva, Estonia và Ba Lan nhằm mở rộng sự hiện diện của liên minh quân sự này ở sườn phía đông.
Bà Szydło cho rằng đây là điều quan trọng đối với an ninh khu vực, do đó Ba Lan và Đức.
Hai đối tác quan trọng sẽ tiếp tục làm sâu sắc hơn nữa mối quan hệ song phương trong lĩnh vực an ninh, đồng thời thực hiện nhiều dự án chung.
Người đứng đầu chính phủ Ba Lan nhấn mạnh ủng hộ Liên minh châu Âu EU cải cách để sự kiện Brexit không thể tái diễn.
Về vấn đề Ukraine, cả hai nhà lãnh đạo Ba Lan và Đức đều cho rằng cần duy trì các biện pháp trừng phạt đối với Nga khi tình hình căng thẳng tại đông Ukraine chưa có dấu hiệu lắng dịu.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.